Tính đến trưa ngày 29 tháng 12 theo giờ địa phương, sau khi rà soát thông tin tại bệnh viện.
Danh tính ba người Việt Nam bị thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố ở quận Haram, Giza, Ai Cập.
Vào chiều tối ngày 28 tháng 12 đã được xác định.
Tới trưa ngày 29 tháng 12 giờ địa phương, sau khi rà soát thông tin tại bệnh viện.
Danh tính ba người Việt Nam bị thiệt mạng trong vụ tấn công khủng bố ở quận Haram, Giza, Ai Cập.
Chiều tối ngày 28 tháng 12 đã được xác định, bao gồm.
Anh Trần Hóa Khánh sinh năm 1961, nơi sinh Thanh Hóa.
Chị Nguyễn Thúy Quỳnh, sinh năm 1962, nơi sinh Hà Nội.
Anh Nguyễn Trọng Tiến, sinh năm 1989, nơi sinh Bình Thuận, là hướng dẫn viên du lịch của đoàn.
Hai người còn lại bị thương, trong đó có ba người bị thương nặng nhưng không nguy kịch.
Và đã được các bác sĩ điều trị kịp thời.
Hiện nay, những người này đều tỉnh táo và minh mẫn.
Những người còn lại cũng đang được chăm sóc y tế tận tình.
Tại bệnh viện Sheikh Zayed, dù tâm lý hơi hoang mang lo lắng.
Nhưng tới thời điểm này, họ cơ bản đã ổn định.